Tại tỉnh Yên Bái, đến thời điểm này, lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái đã hoàn tất các phương án bảo vệ, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông, hỗ trợ thí sinh bước vào kỳ thi trung học phổ thông với những điều kiện thuận lợi và an toàn nhất.
Trước yêu cầu bảo đảm an ninh tuyệt đối và rút kinh nghiệm từ các phương án bảo vệ các kỳ thi trước, Công an tỉnh Yên Bái đã yêu cầu chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ và công an các huyện, thị xã, thành phố tạo mọi điều kiện bảo đảm an toàn cho thí sinh tham dự kỳ thi.
Xây dựng các kế hoạch phân công lực lượng để bảo đảm tuyệt đối an toàn về an ninh trật tự trong quá trình tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia trên địa bàn.
Ngoài ra, để chủ động trong việc bảo đảm tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông trong suốt những ngày diễn ra kỳ thi, lực lượng cảnh sát giao thông trên địa bàn tỉnh được tăng cường lực lượng tại các khu vực tuyến đường trọng điểm nhằm giúp cho kỳ thi bảo đảm an toàn.